Biệt là các kỹ năng mềm. Rồi là những cái đơn vị làm trong lữ hành dịch vụ của chúng tôi chẳng hạn thì phải có những cái kỹ năng mới trong cái thực bình thường mới. Ví dụ như là cái việc chăm sóc khách hàng, rồi là cái việc mà số hóa sẽ giúp cho việc đấy, hay hoặc là ví dụ như ít trạm và có trạm thì trạm thông minh. Ví dụ trạm thế nào để cho du khách cần thiết thì vẫn phải chạm, vẫn để tiếp xúc tương tác với khách để cho khách vui vẻ cảm thấy cái sự hiếu khách của đơn vị cung cấp dịch vụ. Bên cạnh việc mỗi địa phương cần tìm ra sản phẩm độc đáo riêng biệt để thu hút du khách.
Thì công tác quảng bá xúc tiến là điều quan trọng nhất lúc này.
Bởi sau 2 năm tạm ngừng hoạt động, mối quan tâm của du khách lúc này là các điểm đến đã sẵn sàng đón khách hay chưa.
Trong cái bối cảnh dịch vẫn còn đang phức tạp trên thế giới.
Thì chúng ta phải nắm bắt được rất là kỹ từng cái thị trường một để chúng ta có những hành động đúng.
Và cái việc nắm bắt thị trường nó là một cái mấu chốt để cho chúng ta làm cái công tác.
Xúc tiến du lịch để kết nối thị trường giữa cung và cầu cho nó mang tính kịp thời, hiệu quả.
Đến nay đã có nhiều chính sách hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho du lịch.
Nhưng để ngành du lịch rút ngắn thời gian phục hồi thì cần có thêm nhiều giải pháp.
Từ việc giãn các khoản thuế và thuê đất đến các chính sách thị thực cởi mở hơn.
Nới thời gian lưu trú tại Việt Nam cho du khách dài ngày hơn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.
Dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.